Ngày 6 tháng 12 tại thành phố Quy Nhơn, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định tổ chức đối thoại với 200 doanh nghiệp.
Đại diện cho hơn 7.000 doanh nghiệp đang hoạt động trên địa bàn. Đây là cuộc đối thoại lớn nhất trong.
Năm được tỉnh Bình Định tổ chức nhằm tháo gỡ vướng mắc, hỗ trợ doanh nghiệp hoạt động hiệu quả hơn.
Tại cuộc đối thoại, các doanh nghiệp hiệp hội đã thẳng thắn chia sẻ những vướng mắc khó khăn.
Trong quá trình hoạt động cũng như đề xuất các giải pháp trong thời gian tới. Đây là dịp để lãnh đạo.
Tỉnh Bình Định kịp thời điều chỉnh chính sách, đưa ra những giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Góp phần cải thiện môi trường đầu tư nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2019, Bình Định có 900 doanh nghiệp thành lập mới, nâng tổng số doanh nghiệp đang hoạt động.
Lên khoảng 7.000 doanh nghiệp. Toàn tỉnh có hơn 320 dự án với tổng vốn đầu tư đăng ký hơn 86.440 tỷ đồng.
Vốn đầu tư thực hiện hơn 27.400 tỷ đồng.